Kính chào quý vị và các bạn. Vào ngày 30 tháng 3 thì trưởng đoàn đàm phán Nga ông Vladimir Medinsky cho biết cuộc đàm phán giữa nước này với Ukraine vẫn tiếp tục diễn ra, đồng thời khẳng định quan điểm của Moscow về vùng Donbass và Crimea vẫn không có gì thay đổi.
Theo ông Medinsky, Kiev đã thể hiện quan điểm sẵn sàng đàm phán với Nga. Ông cho biết các đề xuất bằng văn bản của Ukraine bao gồm việc không gia nhập Tổ chức Hiệp ước Đại Tây Dương NATO, không cho đặt các căn cứ nước ngoài tại nước này hay là sở hữu vũ khí có khả năng hủy diệt hàng loạt.
Ukraine cũng đã bày tỏ quan điểm sẵn sàng đáp ứng những yêu cầu cơ bản mà Nga đã nhắc nhiều lần trong những năm qua.
Trong khi đó, phía Ukraine bày tỏ lạc quan sau cuộc đàm phán với Nga.
Kiev đã đưa ra đề xuất về cơ chế.
Bảo đảm an ninh cho Ukraine để đổi lại việc nước này trở thành quốc gia trung lập.